Trên địa bàn Hà Tĩnh xảy ra mưa lớn khiến cho nhiều địa phương bị ngập lụt, đặc biệt là tại huyện Hương Khê, mưa lũ đã làm một người chết, một người mất tích.
Chính quyền địa phương đang khẩn trương làm các phương án để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người dân cũng như là giảm thiểu tối đa về thiệt hại.
Tại xã Hòa Hải, huyện Hương Khê, lượng mưa lớn từ chiều tối ngày 28 cho đến ngày 30 tháng 10 đã khiến đập tắt thuộc thôn 9 bị vỡ, cuốn trôi nhiều cây trồng hoa màu của người dân.
Mưa lớn khiến tuyến đường Hồ Chí Minh đoạn qua địa phận huyện Hương Khê, Hà Tĩnh bị ngập sâu, cuốn trôi xe máy của người dân.
Lực lượng chức năng đã bố trí người chốt chặn ở các vị trí, đặt biển cảnh báo các phương tiện.
Tại đường huyện lộ 4 hay còn gọi là đường Phúc Trạch, Hương Liên đang bị sạt lở nghiêm trọng gây cản trở giao thông.
Mưa lớn cũng đã gây ngập lụt tại nhiều địa bàn huyện Can Lộc, Hà Tĩnh.
Theo thống kê sơ bộ cho thấy nước đã tràn vào nhà của gần 200 hộ dân.
Để ứng phó với tình hình mưa lũ, hơn 4.000 học sinh của huyện Hương Khê đã được cho nghỉ học.